Phòng ngủ 3 đêm cho cả gia đình nghỉ dưỡng tại Đà Lạt.
Dịp Tết Nhâm Dần qua trang đặt phòng trực tuyến hotel.com.
Du khách tại thành phố Hồ Chí Minh bức xúc vì đến nơi tìm villa không có.
Công ty thầu Villa cho biết trước đây có thầu tại căn villa này nhưng đã trả lại cho chủ nhà.
Mặt khác cũng chưa làm việc với hotel.com.
Đây không phải là trường hợp đầu tiên khách bị mất tiền khi đặt phòng online.
Và cũng không phải là hình thức lừa đảo duy nhất khi đặt phòng qua mạng.
Vào dịp năm ngoái thì tôi với cả nhóm bạn có dự định là sẽ cùng với nhau đi du lịch.
Và sau khi tìm hiểu qua một trang mạng chuyên về đặt phòng khách sạn.
Chúng tôi cũng đã tìm được một khách sạn rất là ưng ý.
Tuy nhiên thì khi đến nơi thì chúng tôi thấy rằng là phòng mà mình đã đặt.
Không đúng như những hình ảnh mà đã quảng cáo trước đó.
Có phản ánh lại với khách sạn thì nhân viên họ nói với chúng tôi rằng là.
Những hình ảnh mà chúng tôi nhận được thì đó là thuộc cái mức phòng cao cấp nhất của khách sạn.
Mà cái phòng mà chúng tôi đặt trước đó thì nó lại là hạng phòng thường.
Chứ không phải là của hình ảnh như đã quảng cáo trước đó.
Bộ phận kinh doanh của một khách sạn cho biết thông qua diễn đàn của những du khách.
Sau khi đi du lịch thì sự phàn nàn do những sự việc phát sinh từ việc đặt phòng qua mạng.
Dù không quá nhiều nhưng vẫn xảy ra.
Khách hàng họ sẽ đặt phòng nhưng mà trúng các trang web giả mạo.
Thì ở các trang web giả mạo này, khi mà khách đặt phòng xong thì họ thanh toán rồi.
Nhưng mà khi tới khách sạn thì không có booking của khách đó.
Như vậy là khách phải tốn thêm một lần nữa để đặt phòng trực tiếp tại khách sạn.
Vì không có booking.
Một cái thực trạng thứ hai nữa đó là khi mà chúng ta đặt phòng qua các trang OTA.
Hoặc các trang mạng không thì cái thông tin thẻ tín dụng của chúng ta sẽ bị lộ.
Và một số trường hợp nếu hacker mà nó xâm nhập thì chúng ta sẽ bị mất tiền trên cái thẻ đó.
Và một cái thực trạng nữa mà khách hàng hay thường gặp đó là cái hình ảnh quảng cáo.
Và trên các trang web so với cái hình ảnh thực tế mà khi khách nhận phòng thì nó không giống nhau.
Theo Phó Chủ tịch Hội khách sạn Đà Nẵng, du lịch đang dần phục hồi.
Nhu cầu đi du lịch của người dân tăng, để có một chuyến đi trọn vẹn.
tránh những rủi ro từ việc đặt phòng
điều này sẽ giúp khách sạn đạt phòng
điều này sẽ giúp khách sạn đạt phòng
Có sự tìm hiểu kỹ lưỡng.
Khách hàng chúng ta cứ làm việc với các công ty du lịch chuyên nghiệp.
Các công ty du lịch có uy tín hoặc là đặt phòng qua online thì đặt phòng qua các cái trang đặt phòng có uy tín.
Được cả thế giới ghi nhận.
Ví dụ như Agoda, Booking.com, TripAdvisor, trên Expedia.
Còn có thể tìm hiểu một khách sạn kỹ thì chúng ta nên gọi điện thoại.
Trực tiếp đến khách sạn và chúng ta vào các cái fanpage của khách sạn để chúng ta xem.
Chúng ta xem hình ảnh và chắc chắn là những thông tin đấy các khách sạn cung cấp rất đầy đủ và rất thật.
Và đặc biệt là xem trên các diễn đàn, ví dụ như trên TripAdvisor thì họ sẽ đánh giá khách sạn mình đứng thứ bao nhiêu.
Và chất lượng dịch vụ thế nào.
Mặt khác, khách hàng nên đọc kỹ tất cả các phần trong chuyên mục khách sạn của đặt phòng trực tuyến.
Có một số khách sạn có thêm phí VAT trong việc đặt phòng và thường viết chữ đó rất nhỏ.
Kèm một giá phòng khá rẻ. So sánh đối chiếu giữa các website đặt phòng.
Để chọn cho mình một trang đặt phòng uy tín, chất lượng và phù hợp nhất.